Sáng ngày hôm nay, Thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Y tế bổ sung 600.000 liều vaccine AstraZeneca.
Ngay khi nhận được số vaccine này, thành phố sẽ phân bổ cho các quận huyện, thành phố Thủ Đức để tiếp tục công tác tiêm chủng.
Tính từ ngày 22 tháng 7 đến hết ngày 8 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được cho gần 2,3 triệu người.
Trong tháng 8 này, nếu đảm bảo nguồn vaccine, thành phố Hồ Chí Minh có thể đạt độ phủ miễn dịch trong cộng đồng với tỷ lệ là 70 đến 80% dân số trên 18 tuổi.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết cũng vừa có yêu cầu các bệnh viện, trung tâm y tế, các cơ sở tiêm chủng tạo điều kiện để người dân được tiêm ngay tại chỗ, khám sàng lọc xác định đúng nhóm chỉ hoãn tiêm, giải thích rõ lý do chỉ hoãn ngắn ngày đối với người đang dùng thuốc và đang mắc bệnh cấp tính.